Trước tình hình cơn bão số 12 đang di chuyển hướng vào đất liền nước ta, sáng nay.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có cuộc họp chỉ đạo lên phương án ứng phó.
Tính đến 6 giờ ngày 9 tháng 11, Bộ đội Biên phòng các tỉnh từ Thanh Hóa đến Bình Thuận đã thông báo.
Kiểm đếm, hướng dẫn cho gần 60.000 phương tiện tàu thuyền với 290.000 người biết đến diễn biến.
Của bão để di chuyển tránh thoát khỏi khu vực nguy hiểm. Hiện còn 4 phương tiện với 29 người của.
Tỉnh Bình Định đang hoạt động trong vùng ảnh hưởng của bão. Các tàu này đã biết diễn biến của bão.
Và đang di chuyển phòng tránh. Tỉnh Khánh Hòa dự kiến cấm biển vào 18 giờ hôm nay.
Các tỉnh khác sẽ xem xét thời gian cấm biển tùy theo tình hình của bão. Chúng ta phải thông tin thật kịp thời, quyết liệt đến tất cả các cái khu vực ở trên biển của chúng ta. Thì đề nghị các đồng chí biên phòng, tôi thấy cái.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cũng yêu cầu các địa phương.
Các tỉnh miền Trung lưu ý đến an toàn của các hộ dân vừa chịu thiệt hại nặng nề bởi mưa bão.
Xây dựng phương án bảo đảm an toàn, nhất là đối với những nơi có nguy cơ sạt lở.
Dự kiến sẽ sớm thành lập một số đoàn công tác để chỉ đạo ứng phó tại hiện trường.
Chỉ đạo các địa phương miền Trung để các tỉnh không chỉ ở tâm thế ứng phó với bão số 12.
Mà còn chuẩn bị tinh thần ứng phó với bão số 13 sắp vào Biển Đông trong vài ngày tới.